Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, tính từ 16 giờ ngày 1 tháng 12 đến 16 giờ ngày 2 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.698 ca nhiễm mới, trong đó 21 ca nhập cảnh và 13.677 ca ghi nhận trong nước, giảm 829 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh thành phố. Có 7.500

Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu nhiệm vụ tiếp tục tiêm vaccine cho trẻ và tiêm mũi 3 cho người trên 18 tuổi.
Đồng thời yêu cầu ra sát quy trình tiêm chủng, không để xảy ra các sự cố đáng tiếc.
Đây là thông tin trong phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2021 diễn ra vào ngày hôm nay, 2 tháng 12.
Quán triệt nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu bộ ngành địa phương.
Tiếp tục nắm chắc, dự báo tốt tình hình, đặc biệt là về dịch bệnh COVID-19.
Thủ tướng yêu cầu kiên trì thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Liên quan đến việc triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19, Thủ tướng yêu cầu có kế hoạch cụ thể.
Chi tiết và triển khai tiêm an toàn, hợp lý, hiệu quả.
Mục tiêu là cơ bản tiêm đủ hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên trong năm 2021.
Tiếp tục tiêm vaccine cho trẻ em, tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đặc biệt, Thủ tướng chỉ đạo rà soát các quy trình và việc thực hiện.
Trong quá trình tiêm chủng, không để xảy ra các sự cố đáng tiếc.
Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tính đến sáng ngày hôm nay, 2 tháng 12, mưa lũ trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Đã làm 18 người chết và mất tích, tăng 8 người so với ngày hôm qua.
Về giao thông, mưa lũ gây ngập và sạt lở, gây ách tắc nhiều tuyến đường.
Về nông nghiệp, mưa lũ làm 775.

Về giáo dục, còn 25.000 học sinh chưa đến trường tại các huyện Phù Cát.
Tuy Phước, thành phố Quy Nhơn và khối trường trung học phổ thông.
Về thủy sản có 3 tàu cá bị chìm, Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Hai xà lan ở Khánh Hòa đang thi công đập ngăn mặn sông Cái.
Cũng bị nước lũ cuốn trôi.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã tuyên án phúc thẩm.
Đối với 5 bị cáo trong vụ sai phạm liên quan tới khu đất vàng 812 Lê Duẩn.
Quận 1, tp hcm.
Theo hội đồng xét xử, Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Đã ký nhiều văn bản chấp thuận cho công ty Hoa Tháng Năm.
Tham gia góp vốn đầu tư dự án với tỷ lệ là ba mươi.
Giao đất, cho thuê đất.
Qua đấu giá và ông Tài phải là người chịu trách nhiệm chính.
Theo đó, bản án phúc thẩm bác kháng cáo giảm hình phạt tuyên y án 8 năm tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Lê Thị Thanh Thúy lợi dụng sự quen biết đã góp vốn để tham gia dự án sai quy định.
Bản án sơ thẩm tuyên đúng người đúng tội, không oan sai.
Nên bác kháng cáo giữ nguyên mức án sơ thẩm là 5 năm tù.
Bản án phúc thẩm tuyên không có cơ sở giảm án và giữ nguyên án sơ thẩm.
Là bị cáo Đào Anh Kiệt, cựu giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường 5 năm tù.
Trương Văn Út, cựu phó phòng quản lý đất Sở Tài nguyên Môi trường 3 năm tù.
Bản án phúc thẩm chấp nhận kháng cáo của bị cáo Nguyễn Hoài Nam.
Cựu bí thư quận ủy quận 2, tuyên giảm án từ 4 năm tù còn 3 năm tù.
Bản án phúc thẩm cũng tuyên bác toàn bộ kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Vì không phù hợp với chứng cứ hồ sơ vụ án theo luật.
Việc xác định thiệt hại của án sơ thẩm là đúng.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đồng chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị.
Vừa triệt phá thành công đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam.
Vào lúc 21 h 15 phút ngày 1 tháng 12 năm 2021, tại km 20 293 quốc lộ 9 thuộc thôn Tân Xuân 1.
Xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy gồm Văn Ngọc Đức và Trần Xuân Tâm.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Trị. Vật chứng thu giữ là 11 kg chất tinh thể rắn màu trắng.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng đá.
Mở rộng điều tra tiếp tục bắt giữ đối tượng Đoàn Trân, tên gọi khác là Hùng.
Trân được xác định là đối tượng đi xe máy vận chuyển ma túy từ thị trấn Khe Xanh.
Để giao ma túy cho hai đối tượng là Đức và Tâm.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc.